Hội đồng Nhân dân tỉnh Con Tum đã tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân tỉnh Con Tum khóa 11, nhiệm kỳ.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh sẽ thảo luận xem xét trên 50 nội dung do Ủy ban Nhân dân tỉnh, các ban ngành liên quan báo cáo.
Tỉnh Kon Tum phấn đấu năm 2020, tốc độ tăng tổng sản phẩm GDP trong tỉnh đạt trên 12%, thu nhập bình quân đầu người trên 45 triệu đồng.
Tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 52%, tỷ lệ hộ nghèo cuối năm 2020 giảm từ 3 đến 4% so với cuối năm 2019.
Trong năm 2020 có thêm 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới.